Thay đổi đặc biệt trong quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển đại học cao đẳng. Vì vậy, những ngày đầu làm hồ sơ, không ít thí sinh đã gặp nhầm lẫn, sai sót. Học sinh bọn em thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn trong khi hoàn thiện hồ sơ.
Bởi vì có rất là nhiều mục mà bọn em không biết điền như thế nào.
Nhưng mà nhờ sự hướng dẫn rất là kỹ lưỡng và chi tiết của các thầy cô trong trường thì.
Bọn em cũng đã dần hoàn thiện được hồ sơ và chọn được những nguyện vọng đúng như ý muốn của mình.
Nguyên nhân sai sót chủ yếu là do thí sinh sử dụng các tài liệu.
Nguồn thông tin hướng dẫn thi và tuyển sinh không chính thống. Của anh là đủ hết.
Dựa vào tài liệu của những năm trước chưa cập nhật.
Ví dụ mã ngành trình độ đại học vẫn dùng D mà không dùng 52.
Trình độ cao đẳng vẫn dùng C mà không dùng 51 ở đầu mã ngành.
Những nguyện vọng nào ghi không đúng sẽ bị loại vì phần mềm không chấp nhận.
Nhận thấy những khó khăn trong việc làm hồ sơ đăng ký dự thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố hệ thống thông tin hỗ trợ công tác thi.
Trung học phổ thông quốc gia.
Và tuyển sinh đại học năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, hệ thống sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký dự thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại địa chỉ email.
số điện thoại bốn ba nghìn hai trăm mười tám một nghìn ba trăm tám mươi năm
Thời gian hỗ trợ thông tin đợt 1 từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Đợt 2 từ ngày 20 tháng 6 năm 2015.
đến ngày mười năm tháng bảy năm hai nghìn mười bảy

Hệ thống cũng sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký xét tuyển.
Qua email hotrexettuyen2017a moet edu vn.

04 3218 1386. Thời gian hỗ trợ thông tin đợt 1.

đợt hai từ ngày mười năm tháng bảy năm hai nghìn mười bảy
đến ngày một tháng tám năm hai nghìn mười bảy

thời gian hỗ trợ thông tin đợt một từ ngày một tháng tám năm hai nghìn mười bảy
Những điểm mới trong việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay đã cho thấy.
Bên cạnh việc tạo thuận lợi cho thí sinh thì cũng sẽ tạo ra rất nhiều áp lực lên địa phương tổ chức kỳ thi.
Vậy công tác coi thi và trông thi năm nay sẽ được thực hiện ra sao?
Liệu có bảo đảm tính khách quan, an toàn, trung thực để các trường đại học làm căn cứ trong xét tuyển hay không?
Thì vẫn đang là dấu hỏi lớn được đặt ra khi Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định đưa các cụm thi về các sở quản lý.
Theo dự kiến của Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Lục Nam.
Một số phòng học, phòng công vụ, nhà đa năng, thậm chí là cả nhà kho nếu cần.
Năm nay cũng sẽ được huy động để làm chỗ ăn ở, sinh hoạt cho các giám thị.
Trong những ngày tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Mà đây là một trong hơn 40 điểm thi của tỉnh Bắc Giang. Theo dự kiến của Sở Giáo dục Đào tạo là sẽ thành lập một điểm thi thì gồm có học sinh của trường tôi với học sinh của trường Trung học phổ thông Đồi Ngô. Đấy thì số phòng thi sẽ vượt lên tới 30 phòng theo dự kiến. Đấy là chưa tính các em thí sinh tự do.
Năm ngoái chưa thi đỗ. Nhưng mà trường tôi thì có một cái khó khăn đó là về cơ sở vật chất, thì cơ sở vật chất của chúng tôi thì hiện nay có 34 phòng học kiên cố.
Thế nếu mà hiện nay là 30 phòng thi chưa tính thí sinh tự do.
Thì cái chỗ ăn ở của giám thị là sẽ là khó khăn.
Nhất là các giảng viên đại học ở xa về bố trí chỗ ăn chỗ ở.
Theo phương án năm nay của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì mỗi địa phương sẽ là một cụm thi riêng.
Bộ sẽ cử 50% giảng viên đại học ở các trường đại học về phối hợp tổ chức.
Cùng với 50% cán bộ giáo viên của các trường trung học phổ thông.
Và Sở Giáo dục Đào tạo tại địa phương đó.
Tuy nhiên, vai trò cầm trịch, chủ trì thì sẽ vẫn giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo địa phương. Các thầy cô giảng viên các trường đại học sẽ về làm thi tại địa phương thì sẽ khó khăn trong việc bố trí sắp xếp nơi ăn chỗ nghỉ. Thế thì trên tinh thần chúng tôi sẽ tạo điều kiện để các thầy cô sẽ nghỉ tại trong trường để đảm bảo cái thực hiện nhiệm vụ của mình, đồng thời cũng là.
Bên cạnh những khó khăn trong việc bố trí nơi ăn ở cho các giám thị.
Các sở giáo dục và đào tạo năm nay cũng sẽ chịu áp lực không nhỏ.
Trong việc đảm bảo tính chính xác, nghiêm túc cho kỳ thi.
Những kinh nghiệm để đối phó với gian lận thi cử bằng công nghệ cao.
Ngày càng tinh vi đã xuất hiện trong những năm gần đây.
Kiểm tra các cái vật dụng mà công nghệ cao thì đối với ngành giáo dục thì quả là khó.
mà cái này thì chúng ta không thể đối phó với
Trao đổi với các ngành có liên quan.
Ngay cả các cơ quan như công an hoặc là thông tin sở thông thông ấy.
Thì việc mà kiểm tra hoặc là các cái thiết bị thì cũng là khó.
Thế nhưng mà tôi nghĩ rằng với cái kỳ thi năm nay.
24 thí sinh trên một phòng thi, mỗi thí sinh một mã đề độc lập.
Thì cái việc mà kể cả có tài liệu mang vào phòng thi hoặc là các thiết bị.
Thì tôi nghĩ là cũng quá khó để học sinh có thể là để thực hiện những cái.
Cái hành vi đó.
Năm trước, Sở Giáo dục và Đào tạo các địa phương chỉ phụ trách cụm thi.
Nhằm mục đích tốt nghiệp trung học phổ thông nên tính cạnh tranh không cao.
Năm nay, sở phải đảm nhiệm tổ chức một kỳ thi với hai mục đích.
Nên tính cạnh tranh khốc liệt hơn rất nhiều.
Do đó, nếu khâu tổ chức không bài bản, căn bệnh thành tích còn chưa được đẩy lùi.
Tư tưởng cục bộ, địa phương vẫn còn.
Thì tình trạng coi thi tháo khoán nhiều nguy cơ sẽ xuất hiện trở lại.